các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tổ hợp kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan.
Đây là vụ án thuộc diện theo dõi chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định bà Nguyễn Thị Thanh Thủy sinh năm 1967, trú tại thành phố Hà Nội, nguyên chuyên viên nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Cùng bà Nguyễn Bạch Thùy Linh, sinh năm 1978, trú tại thành phố Hà Nội, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên SNB Holding.
Có hành vi lợi dụng ảnh hưởng, can thiệp, tác động lãnh đạo.
Một số bộ ngành tạo điều kiện giúp công ty Việt Á trong quá trình sản xuất kinh doanh kit xét nghiệm COVID-19 để trục lợi.
Hành vi trên phạm vào tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Ngày 4 tháng 1 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với bà Nguyễn Thị Thanh Thủy, bà Nguyễn Bạch Thùy Linh cùng với tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, rà soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước. Trong khi đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với bị cáo Lê Thị Thanh, 36 tuổi, trú tại tỉnh Bình Dương, từng là tổng giám đốc công ty cổ phần đầu tư và phát triển địa ốc SP Land và bị cáo Châu Lê Minh Vẹn, 35 tuổi.
Trú tại Cà Mau, là phó tổng giám đốc công ty này.
Theo cáo trạng, vào năm 2018 và 2019, bị cáo Thanh đã tự lập bản vẽ phân lô các thửa đất nông nghiệp tại xã An Điền, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương và đặt tên là dự án khu dân cư An Điền 1 và An Điền 2.
Tương tự tại xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, nay là thị xã Chơn Thành, bị cáo Thanh cũng tự ý phân lô đặt tên là dự án khu dân cư Chơn Thành và Chơn Thành 2.
Tất cả các dự án này đều không được cơ quan quản lý nhà nước tại Bình Dương và Bình Phước chấp thuận chủ trương cho phép đầu tư.
Thế nhưng, bị cáo Thanh và Vẹn đã ký hợp đồng thỏa thuận về việc chuyển nhượng đất nền dự án để chiếm đoạt hơn 37 tỷ đồng của 87 người dân.
Bị cáo Thanh và Vẹn bị khởi tố và bắt tạm giam vào tháng 1 năm 2021 đến nay. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 1 năm 2023.
Hai cơ sở có hành vi khai thác khoáng sản là đá và sản xuất đá trái phép trên địa bàn xã Ngọc Định, huyện Định Quán vừa bị phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện và lập hồ sơ xử lý.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang hàng chục công nhân cùng 5 phương tiện gồm máy đục, máy xúc, xe ben đang thực hiện hành vi khai thác, vận chuyển đá trái phép.
Trên diện tích rộng khoảng 10.000 m hai tại thửa đất số 340, tờ bản đồ số 18 thuộc xã Ngọc Định, huyện Định Quán.
Tiến hành kiểm tra xưởng đá của công ty trách nhiệm hữu hạm một thành viên đá Lava có địa chỉ tại ấp Hòa Thành, xã Ngọc Định, huyện Định Quán.
Lực lượng công an phát hiện tại đây có hàng chục loại máy cưa xẻ đá, phương tiện vận chuyển đá, 206 kiện đá thành phẩm và khoảng 26 mét khối đá chưa cưa xẻ.
Qua làm việc, cơ quan công an xác định cả hai cơ sở nói trên hoạt động khi chưa được cơ quan.
Có thẩm quyền cấp phép.
Tại khu vực xã Tông Lạnh, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh phối hợp với các lực lượng chức năng đã phát hiện một trường hợp đang vận chuyển sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hai thùng xốp và hai bao tải.
Bên trong có chứa 400 kg nội tạng động vật đã bốc mùi hôi thối.
Lái xe Lò Văn Trường, trú tại bản Công Mường, xã Tông Lạnh.
huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng trên.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định tịch thu, tiêu hủy toàn bộ số hàng trên và xử phạt vi phạm hành chính đối với Lò Văn Trường, mức phạt 5 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, bên cạnh việc học tập của con cái.
Các bậc phụ huynh còn đặc biệt quan tâm tới năng khiếu cũng như sở thích của con mình.
Trong đó thì nhiều bậc cha mẹ cũng mong muốn cho con tham gia vào ngành thời trang, làm người mẫu.
Nắm bắt tâm lý đó, thời gian gần đây, trên mạng xã hội như là Facebook, Zalo nở rộ các đài đăng tuyển người mẫu nhí với những lời quảng cáo hấp dẫn.
Đã có không ít các bậc phụ huynh đã tin lời quảng cáo đó và đã sập bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Thời gian gần đây, trên các trang mạng xã hội phổ biến như Facebook, Zalo.
Xuất hiện nhiều các mẫu tin tuyển mẫu nhí 500 đến 1 triệu một lần chụp, mẫu ảnh thời trang bé yêu.
Tuyển trẻ em làm người mẫu cho các hãng thời trang.
Chị Thúy Hằng cũng đã được các đối tượng nhắm tới khi con gái chị đang tham gia trong lĩnh vực thời trang.
Chị cho biết, ngay khi hình ảnh con gái chị được đăng lên, lập tức đã có nhiều thông tin đăng tuyển mẫu nhí xuất hiện.
Chỉ cần mẹ đăng một cái ảnh bạn bé lên thì lập tức là có rất nhiều các cái follow theo.
Và rất nhiều các cái.
Cái thông tin kiểu dạng là đang tuyển mẫu nhí trình diễn cho hãng nọ hãng kia, rất là toàn những hãng lớn thôi.
Và thu nhập rất là cao.
Thế thì với một cái mẹ mà con mà mới tham gia mà chưa có kinh nghiệm ấy.
Thì khả năng cao là các mẹ sẽ dính bẫy và sẽ phải nhập theo một cái nhóm đấy.
Và họ sẽ lần lượt đưa theo những cái quy trình này.
Đầu tiên là inbox này vào Zalo, rồi sau đó lại vào đến Telegram.
Thế vì Telegram nó là một cái phần mềm mà nó.
Cái tính bảo mật và cái gọi là cái quyền truy cập của nó khá là cao.
Nó có thể xóa được cả thông tin khi đấy lên.
Sau khi tải ứng dụng Telegram, phụ huynh sẽ được các đối tượng đưa vào một nhóm kín.
Trong đó, các đối tượng sẽ đề nghị nạn nhân làm nhiệm vụ cộng tác viên trên mạng.
Với nội dung chuyển tiền online vào các tài khoản ngân hàng đã được chỉ định sẵn.
Và chụp mẫu các nhãn hàng sản phẩm cho đối tượng.
Theo đó, nếu hoàn thành nhiệm vụ được giao, sẽ được nhận lại tiền gốc kèm theo lãi tăng dần.
Nghe theo các đối tượng, có phụ huynh đã bị lừa hàng chục triệu đồng.
Em cũng có bắt gặp rất là nhiều các cái bài viết về tuyển mẫu nhí.
Thì em cũng có vào để xem, thì em thấy có một số thông tin tức là tuyển dụng và mức lương rất là hấp dẫn. Đấy.
Em thấy nó cũng không đáng tin cậy.
Để nhằm mục đích tạo lòng tin cho phụ huynh.
Các đối tượng còn sử dụng hình ảnh website của những trung tâm đào tạo mẫu nhí uy tín.
Bắt buộc các bạn phải trải qua được những cái buổi học như vậy với giáo viên và rất là thực tế.
Trên sàn tập thì các bạn mới có thể đứng và biểu diễn được với cái vai trò là một người mẫu nhí.
Còn chưa kể tới là những người mẫu mà dành cho các thương hiệu thời trang họ quảng bá cái sản phẩm của mình.
Thì lại còn một cái yêu cầu rất là khó hơn.
Các bạn phải thể hiện được cái tính chất của bộ sưu tập.
Thì cái đó không thể nào mà họ nắm bắt qua được một hai bức ảnh chụp vu vơ của phụ huynh được.
Và thường thường họ phải tổ chức những buổi casting.
Họ phải tổ chức những buổi gặp mặt trực tiếp để xem là bạn đó có phù hợp hay không.
Phụ huynh nên tìm hiểu và cân nhắc rất là kỹ trước khi mà điền vào một cái bất kỳ một cái phiếu đăng ký, một cái thông tin nào đó.
Chiêu thức lừa đảo này mặc dù sử dụng thủ đoạn mới.
Thế nhưng vẫn nhằm mục đích đánh vào lòng tham, việc nhẹ thu nhập cao.
Để phòng tránh lừa đảo và những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Phụ huynh cần lưu ý không tham gia, không gửi hình ảnh cho người lạ.
Không chuyển tiền theo yêu cầu của các đối tượng.
Mà không có thông tin người nhận cụ thể để tránh bị lừa đảo.
Thời điểm này, hàng loạt các nhà vườn ở thủ phủ Mai, Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang khẩn trương xuống lá mai để kịp ép nụ nở đúng dịp Tết.
Theo nhiều người bán thì dù mai Tết năm nay đạt chất lượng.
Thế nhưng sức mua có xu hướng chậm nên khả năng sẽ giảm giá nhẹ.
Theo ghi nhận, vườn mai có đa dạng các mức giá với cây nhỏ vài trăm nghìn đồng.
Đến vài chục triệu đồng, thậm chí vài trăm triệu đồng cho một chậu lớn.
Tuy nhiên hiện chỉ có các chậu nhỏ được khách hỏi mua nhiều hơn.
Ngoài hoa mai, hiện nhiều loại hoa khác như là cúc, vàng thọ, quất.
Cũng được nhà vườn ở các tỉnh như Long An, Bến Tre, Đồng Tháp, Khánh Hòa.
Bắt đầu đưa về thành phố Hồ Chí Minh bán Tết.
Giá bán được nhiều nhà vườn và thương lái cho biết tùy vào sức mua.
Cũng như khả năng giá sẽ ổn định như mọi năm.
Vâng, như vậy là còn gần một tháng nữa thì đến Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Thế nhưng mà thời điểm này thì các làng nghề trồng quất như là Tứ Liên, Tây Hồ, Hà Nội.
Đã thu hút nhiều du khách đến tham quan và chọn mua quất.
Năm nay để thu hút khách hàng, các nhà vườn cũng đã cho ra thị trường.
Nhiều thế quất khác nhau như là quất ghép với gỗ lũa hay là quất mộc căn.
Quất trồng ở trên mô hình nhà cổ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên kinh tế.
Tiêu dùng tại làng quất truyền thống Tứ Liên.
Làng nghề truyền thống quất Tứ Liên, mỗi vườn quất tại đây đều có diện tích khoảng 1.000 m hai.
Số lượng quất tại vườn cũng lên đến cả vài nghìn cây.
Để phục vụ nhu cầu chơi Tết của khách, những chậu quất đã được cắt tỉa, tạo dáng sẵn sàng.
Bà Lương Hải Lý đã đến tham quan vườn quất từ rất sớm.
Sau khi tìm hiểu một số vườn quất, bà đã chọn cho mình một cây quất ưng ý.
Tôi cũng chọn cho mình một cái cây thế.
Dáng thế, tôi thấy là cái dáng thế thì nó đẹp hơn.
Mặc dù là ít quả hơn nhưng mà quả ở đây rất là xanh.
Lá thì xanh mà quả thì rất là vàng, lá đậm mà rất là đẹp.
Nắm bắt thị trường, nhu cầu của người chơi, vài năm trở lại đây.
Các chủ vườn quất Tứ Liên đang dần chuyển đổi từ trồng quất dưới đất sang trồng quất bonsai trong những bình gốm.
Thậm chí tạo ra nhiều kiểu dáng bình khác nhau để hấp dẫn người mua.
Theo các chủ vườn, năm nay dòng quất mộc căn đang được thị trường ưa chuộng.
Ngoài tứ quý ra thì mọi người bây giờ lựa chọn thêm một điều nữa là chọn cây mộc căn.
Mộc có nghĩa là cây, căn có nghĩa là rễ.
Cây rễ mộc căn có nghĩa là sức khỏe, cái phần tinh túy bên trong tâm hồn của mình.
Và không có căn thì cũng không có quả được.
Có rễ thì mới có lá, có lộc và có hoa, có trái được.
Năm nay giá quất bonsai có tăng lên.
Vì chi phí cây giống, chậu và công chăm sóc và các khoản tăng lên.
Giá cây quất bonsai mua tại vườn có giá giao động từ 1,5 triệu đồng đến 100 triệu đồng một chậu.
Tùy dáng, thế độc, gốc lâu năm, kích thước cây.
Thực ra thì đối với cái nhà vườn này mà cái quất bình đây người ta từ mức đến 2 đến 3 triệu, triệu rưỡi, triệu bảy.
Những cái cây to thì mình không nói.
Nhưng hôm nay có cái quất mà mình thấy nó có cái sự khác biệt, đó là cái quất mà người ta chơi trên gỗ lũa.
Đấy, mà vừa hỏi anh chủ vườn thì anh bảo là.
Với một cái bình quân ngay ở đầu ngoài đấy nó vào 45 triệu.
Thực sự là đẹp.
Theo xác nhận từ các chủ vườn, hiện tại đã có khách đi xem và mua cây.
Dự đoán sức mua sẽ tăng hơn so với năm 2022 vì dịch bệnh đã được kiểm soát.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin kinh tế và tiêu dùng đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Kính thưa quý vị, đội kiểm soát hải quan thuộc Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã hoàn tất hồ sơ.
Bàn giao vụ xuất lậu container thuốc lá trị giá hơn 10 tỷ đồng cho Công an tp Hcm điều tra theo thẩm quyền.
Trước đó, đội kiểm soát hải quan đã phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu.
Vực 1 và phòng.

Kiểm tra lô hàng có dấu hiệu nghi vấn của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Mai Global.
Lô hàng thuộc tờ khai hải quan ngày 1 tháng 12 năm 2022 được doanh nghiệp này khai báo là băng kéo dán nhựa.
Tự dính một mặt dạng cuộn xuất xứ Việt Nam, số lượng 11.910 kg, trị giá trên 608 triệu đồng.
Tuy nhiên, kiểm tra thực tế hàng hóa, cơ quan hải quan phát hiện chỉ có 4 kiện hàng băng keo theo đúng khai báo trên tờ khai hải quan.
Còn toàn bộ hàng hóa phía bên trong container là thuốc lá, gồm 810 thùng cắt tông.
Trị giá ước tính số hàng này khoảng 10,5 tỷ đồng.
Đáng chú ý, trên bao bì các thùng cắt tông chứa thuốc lá đã được dán nhãn kiểm soát của hải quan Campuchia.
Hải quan tp hcm nghi vấn hàng hóa có nguồn gốc từ Campuchia được đưa vào Việt Nam để xuất khẩu sang nước thứ ba.
Trong năm 2022, Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện vi phạm gần 420 tỷ đồng qua công tác thanh tra.
Chủ yếu là thuộc các lĩnh vực đầu tư xây dựng, quản lý và sử dụng tài chính, ngân sách, quản lý sử dụng đất.
Cụ thể, Tp Hcm thực hiện 206 cuộc thanh tra tại 377 đơn vị.
Kết quả phát hiện vi phạm ở các lĩnh vực như quản lý thực hiện dự án đầu tư xây dựng.
Quản lý và sử dụng tài chính ngân sách, quản lý sử dụng đất và lĩnh vực khác.
Số tiền được phát hiện vi phạm hơn 418 tỷ đồng và hơn 41.608 m2 đất. Qua đó, thanh tra thành phố đã thu hồi về ngân sách nhà nước hơn 38 tỷ đồng và 41.608 m2 đất.
Xử lý khác về kinh tế hơn 379 triệu đồng, đồng thời xử lý trách nhiệm hành chính 52 tổ chức và 478 cá nhân.
Chuyển cơ quan điều tra bốn vụ việc.
Ngoài ra, tp hcm còn tổ chức hơn 9 cuộc thanh tra liên ngành tại hơn 11.600 đơn vị.
Kết quả phát hiện hơn 8.400 tổ chức cá nhân vi phạm.
Ban hành gần 8.500 quyết định xử phạt hành chính với tổng số tiền hơn 85 tỷ đồng.
Một năm sau đại dịch, nhiều mặt bằng đắc địa ngay trung tâm thành.
Phố Hồ Chí Minh vẫn.
Chưa được lấp đầy và không ít nơi lại xuất hiện tình trạng xuống cấp.
Tuy nhiên, giá thuê những mặt bằng này không những là không giảm mà còn có xu hướng tăng giá trong thời gian qua.
Như mặt bằng ngay phía sau lưng tôi đây, dù đã bị đóng cửa cả năm nay.
Tuy nhiên giá chào thuê vẫn được các môi giới báo lên tới hàng tỷ đồng mỗi tháng.
Hiện giá thuê mặt bằng trung tâm tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang có xu hướng gia tăng.
Dù đã bị đóng cửa trong một thời gian dài.
Theo các đơn vị khảo sát thị trường.
Nhà phố cho thuê ở thành phố Hồ Chí Minh luôn có mức độ quan tâm cao.
Trong quý 4 năm 2022, mức độ quan tâm tìm kiếm các nhà phố cho thuê tại quận 1 và quận 3.
Lần lượt tăng đến 154 và 188% so với thời điểm quý I năm 2022.
Thời điểm vừa mở cửa sau đại dịch.
Tuy nhiên, tỷ lệ lấp đầy nhà phố cho thuê ở các tuyến đường trung tâm hiện tại tương đối thấp.
Chỉ khoảng từ 30 đến 35%, một số khu vực thậm chí còn điều hiu hơn.
Một phần lý do khách thuê không còn mặn mà với khu vực trung tâm vì giá chào thuê quá cao.
Dù thực tế hiện nay, mặt bằng đã xuống cấp trầm trọng cả bên trong lẫn bên ngoài.
Khách thuê buộc phải bỏ thêm một khoản chi phí lớn để cải tạo nâng cấp.
Còn môi giới cho biết không thể thương lượng mức giá thuê thấp hơn.
Theo Sở Du lịch Tp Hcm, năm 2023, thành phố sẽ tiếp tục đa dạng hóa sản phẩm du lịch trên địa bàn.
Để thu hút khách trong và ngoài nước.
Qua đó thì giới thiệu hình ảnh thành phố Hồ Chí Minh sống động, đổi mới từng ngày.
Dự kiến doanh thu ngành du lịch đạt được trong năm 2023 là 160.000 tỷ đồng.
Năm 2023, ngành du lịch tp hcm kỳ vọng sẽ đón 5 triệu lượt khách quốc tế.
Triệu lượt khách nội địa, tổng thu ngành du lịch đạt 160.000 tỷ đồng.
Sở Du lịch tp hcm sẽ tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động truyền thông quảng bá du lịch thành phố.
Qua các hoạt động như lễ hội áo dài, chuỗi sự kiện du lịch, thể thao, âm nhạc và ẩm thực.
Trong tuần lễ du lịch tp hcm diễn ra hàng năm.
Về sản phẩm mới, Sở Du lịch tp Hcm sẽ phối hợp với các quận huyện thành phố Thủ Đức hoàn thiện chương trình.
Mỗi quận huyện một sản phẩm du lịch đặc trưng do Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo thực hiện.
Đến thời điểm này, có hơn 60 sản phẩm, trong đó có 30 sản phẩm mới của 20 trên 22 quận huyện thành phố Thủ Đức phục vụ du khách.
Nhằm mang tới những bữa cơm tươm tất cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Trong những ngày Tết Nguyên đán năm 2023, sáng ngày 5 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt tổ chức.
Chuỗi siêu thị mini Tết không đồng mang chủ đề Xuân đoàn kết Tết nghĩa tình.
Và sự kiện hết sức ý nghĩa này được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp.
Với các doanh nghiệp và hội nữ doanh nhân thành phố tổ chức.
Năm địa điểm của chuỗi siêu thị mini Tết không đồng gồm nhà thi đấu Rạch Miễu, quận Phú Nhuận.
Nhà thi đấu quận 7, Trung tâm Văn hóa Thể dục Thể thao quận Bình Tân, số 200 đường Nguyễn Duy Trinh, đường Bình Trưng Tây, thành phố Thủ Đức.
Và Trung tâm Bồi dưỡng Giáo dục huyện Hóc Môn. Chương trình diễn ra đến hết ngày 8 tháng 1. Trong thời gian này, những hộ nghèo, cận nghèo, hoàn cảnh khó khăn, khuyết tật, trẻ mồ côi, công nhân.
Đóng trên các địa bàn và khu vực lân cận điểm tổ chức siêu thị mini không đồng.
Sẽ được phát phiếu mua hàng trị giá 400.000 đồng.
Các gian hàng được bố trí hàng trăm thực phẩm thiết yếu thường có trong bữa cơm gia đình những ngày Tết.
Siêu thị vẫn công khai giá để người dân tùy chọn sản phẩm nhưng không quá số tiền niêm yết trên phiếu.
cơ quan thuế trong trường hợp xác minh đại trụ sở không hoạt động có thể tiến hành chúng ta phải đánh số thuế của doanh nghiệp

Tiền là 5 triệu mấy cho kỳ đầu. Đối với vấn đề các công ty không hoạt động tại trụ sở như đã đăng ký sẽ gây ra nhiều khó khăn trong công tác quản lý, quyền lợi.

Trong thời gian qua, Công an tp Hcm liên tiếp triệt phá các tụ điểm tín dụng đen sử dụng hàng trăm nhân viên làm việc.
Nhiệm vụ hàng ngày là gọi điện khủng bố tinh thần người khác để đòi nợ.
Trong năm 2023, Công an tp Hcm sẽ tiếp tục đánh mạnh vào các tổ chức tụ điểm có hoạt động tín dụng đen.
Đồng thời phối hợp với Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm để chú ý các doanh nghiệp khi đăng ký ngành nghề có liên quan đến tài chính phải chủ động phát hiện ngay từ đầu.
Và xin được cảm ơn những thông tin hữu ích từ biên tập viên Kim Thảo.
Và đến đây tổ hợp kinh tế và tiêu dùng cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.